Sáng ngày 26 tháng 2, Ban Tổ chức Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông cùng Hội Nhà báo Việt Nam đã phối hợp tổ chức thông tin về thể lệ giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng lần thứ tư năm 2019.
Tại cuộc họp, đồng chí Mai Văn Chính, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, trưởng Ban tổ chức giải nhấn mạnh, giải Búa Liềm Vàng lần thứ tư nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng và trong năm chuẩn bị cho Đại hội Đảng các cấp.
Vì vậy, chủ đề của các tác phẩm dự giải Búa Liềm Vàng lần này hướng tới nội dung bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, phát triển lý luận xây dựng Đảng và thực tiễn công tác xây dựng Đảng, chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, chạy chức, chạy quyền, tích cực tuyên truyền những mô hình mới, cách làm hay, gương sáng điển hình trong công tác xây dựng Đảng.
Theo đó, tất cả mọi người Việt Nam ở trong và ngoài nước có tác phẩm báo chí phù hợp với tiêu chí của giải đều có thể gửi bài tham dự. Cơ cấu giải thưởng năm nay có một giải đặc biệt trị giá 300 triệu đồng, 5 giải A mỗi giải 100 triệu đồng, 10 giải B mỗi giải 75 triệu đồng, 15 giải C mỗi giải 50 triệu đồng, 25 giải khuyến.